Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh đã suy yếu nên trong 2 ngày tới.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Phổ biến ít mưa với nền nhiệt độ tăng nhẹ.
Ngày đêm ở mức là 17 hai mươi bốn độ.
Tuy nhiên, do hoạt động của gió đông nam.
Mang hơi ẩm vào đất liền.
Nên khu vực này sẽ có sương mù giải rác.
Vào lúc sáng sớm, phần nào làm giảm tầm nhìn.
Quý vị nên lưu ý là giảm tốc độ.
Nếu phải tham gia giao thông vào thời điểm này.
Để đảm bảo an toàn.
Sau đó từ ngày mùng 6, khi không khí lạnh.
Được tăng cường trở lại. Nên.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực.
Phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Sẽ có mưa vài nơi kèm sương mù rải rác.
Vào lúc sáng sớm cùng nền nhiệt độ tăng nhẹ.
đạt ở ngưỡng là 22 hai mươi năm độ.
Người dân khi tham gia giao thông.
Cần chú ý đảm bảo an toàn.
Sau đó cũng từ ngày mùng 6, khi không khí lạnh.
Tăng cường thì nền nhiệt độ.
Tại khu vực này sẽ giảm trở lại.
Đối với các tỉnh miền Trung, thời tiết.
Tại khu vực Bắc Trung Bộ khá tương đồng.
Với Bắc Bộ khi phổ biến ít mưa.
Cùng nền nhiệt độ ngày đêm là từ 19 đến 26 độ.
Còn các tỉnh thuộc khu vực Trung Trung Bộ.
Từ ngày mai mưa cũng giảm dần.
Do không khí lạnh cùng nhiễu động gió đông.
Đều suy yếu.
Sau đó cũng từ ngày mùng 6, khi chịu tác động.
Của không khí lạnh tăng cường.
Thì nền nhiệt độ tại đây sẽ giảm.
Các tỉnh phía nam của đèo Hải Vân.
Từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Từ ngày mai mưa cũng sẽ giảm dần.
Khi các hình thế gây mưa cùng suy yếu.
Nên nhiệt độ tại đây chưa có nhiều biến đổi.
Khi mức nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Ở mức là 26 hai mươi chín độ.
Chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 29 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên.
Trong vài ba ngày tới, mưa cũng có xu hướng.
Giảm xuống diện vài nơi.
Ban ngày trời có nắng với nền nhiệt độ tăng dần.
Ngày đêm là 19 ba mươi một độ.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi.
Cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây trong 3 ngày tới cũng phổ biến.
Là ít mưa, ngày nắng nhiều.
Với mức nhiệt độ ngày đêm tăng nhẹ.
Lên ngưỡng là 23 ba mươi bốn độ.
Thời tiết nhìn chung cũng thuận lợi.
cho các hoạt động ngoài trời
Của người dân trong những ngày đầu tuần mới.